Hiện nhiều ngư dân tỉnh Phú Yên đã tự cải hoán tàu cá để nhanh chóng được khai thác vùng khơi theo quy định.
Tuy nhiên, theo Chi cục Khai thác và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản địa phương này.
Ngư dân phải đăng ký cải hoán tàu cá và gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phê duyệt.
Thì mới bảo đảm tránh những rủi ro không mong muốn.
Dù chưa đến mùa sửa chữa tàu cá, nhưng hiện tại xưởng đóng và sửa chữa tàu cá Đông Tác.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên rất nhộn nhịp.
Nhiều tàu cá dưới 15 mét đang trong giai đoạn hoàn thiện các khâu cuối cùng để có chiều dài trên 16 mét.
Điều đáng nói ở đây là mặc dù các chủ tàu đều biết việc được phép cải hoán hay không còn phải chờ.
Nhưng do nằm bờ dài ngày vì khai thác vùng lộng thua lỗ.
Họ đã tự cải hoán tàu của mình với mong muốn sẽ được cơ quan chức năng sớm cấp phép khai thác vùng khơi. Thông tin thì họ cải hoán trước để người ta còn đi làm biển, chứ người ta giờ nằm bờ miết thì người ta chờ cái chính sách của nhà nước thì biết chừng nào. Kéo lên.
Đã hơn một tháng qua, ngư dân vẫn chưa nhận được thông báo về việc đăng ký cải hoán tàu cá.
Nên nhiều người đã đưa tàu lên bờ vừa sửa chữa vừa cải hoán.
Để tàu dài thêm 1 mét, họ phải mất cả 100 triệu đồng, có tàu hơn 200 triệu đồng.
Ngư dân chỉ khi nào được cấp có thẩm quyền cũng như có thông báo cụ thể, có hướng dẫn rõ ràng.
Lúc đó thì người dân mới nên tiến hành coi như tiến hành cải hoán.
Theo hạn ngạch mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp cho tỉnh Phú Yên.
Thì trong hơn 1.180 tàu lâu nay khai thác vùng khơi, giờ chỉ còn hơn 450 tàu.
Số còn lại hơn 730 tàu dưới 15 mét phải chuyển sang khai thác vùng lộng.
Tri cục Khai thác và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản Phú Yên cho biết.
Sắp tới sẽ có thông báo đến các địa phương để ngư dân đăng ký cải hoán tàu cá.
Và gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phê duyệt.
Khi đó, tàu cá nào đủ điều kiện mới cải hoán, còn lúc này ngư dân cứ ra khơi khai thác theo giấy phép đã được cấp để tránh rủi ro và đúng quy định.